hai mươi ba bốn trăm bảy mươi sáu là con số ghi nhận ca tử vong tính đến ngày mười chín tháng mười một
Đồng bào đã ra đi vì dịch bệnh covid mười chín.
Là con số đếm được, nhưng đau thương mất mát thì không gì có thể đong đếm.
2 năm với đại dịch Covid-19 không phải quãng thời gian quá dài trong cuộc đời mỗi người.
Nhưng dường như lại dài bất tận bởi chúng ta không biết bao giờ 2 năm ấy sẽ kết thúc.
2 năm qua, đại dịch đã mang đến biết bao đau thương và mất mát cả về vật chất lẫn tinh thần.
Nhưng trên hết, đại dịch COVID-19 đã cướp đi sinh mệnh của hơn 23.400 đồng bào, cán bộ, chiến sĩ.
Để lại nỗi đau tận cùng cho người thân, gia đình và bạn bè.
Từ đó, hàng ngàn trẻ mồ côi cha mẹ.
Từ đó, những hình ảnh đau đớn đến tận cùng của người cha, người mẹ.
Người chồng, người vợ, người con, người anh chị em.
Khi chỉ có thể tiếp nhận kỷ vật thân nhân.
Đeo đẳng mãi trong tâm trí người ở lại.
Nỗi đau ấy, sự mất mát ấy như một cơn lốc khủng khiếp quét qua.
Để rồi trong lòng người ở lại chỉ còn những khoảng trống không sao khỏa lấp.
Ngược dòng thời gian, nhìn lại những đau thương mà đại dịch đã mang đến.
Ngày 23 tháng 1 năm 2020, tức ngày 29 Tết Nguyên đán Canh Tý.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy ghi nhận hai bệnh nhân covid mười chín.
Trên lãnh thổ Việt Nam là hai cha con người Vũ Hán, Trung Quốc.
Nhưng phải qua hơn nửa năm, vào ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Việt Nam mới có ca tử vong đầu tiên vì covid mười chín.
Đó là bệnh nhân 428, 70 tuổi, quê tại Quảng Ngãi.
Với tiền sử suy thận mãn tính, chạy thận 10 năm.
Gần một năm sau, vào ngày 7 tháng 7 năm 2021.
Việt Nam ghi nhận ca tử vong thứ 100.
Là bệnh nhân 12411, 62.
Hai tuổi, trú tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đây, với sức công phá khủng khiếp của biến chủng SARS-CoV-2.
Ở các đợt dịch tiếp theo.
Tại tâm dịch Đà Nẵng, Hải Dương, Bắc Giang, Bắc Ninh, thành phố Hồ Chí Minh.
Số lượng người tử vong lần lượt phá các mốc.

Dù toàn xã hội đã chung sức tận lực chống dịch.
Dù các lực lượng y tế tuyến đầu đã chiến đấu bất kể ngày đêm.
Dù đã có những y bác sĩ và cán bộ tiền phương hy sinh vì covid 19.
Và tới ngày hôm nay, con số ghi nhận ca tử vong đã lên đến 23.
Trong đó, chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 17.200 bệnh nhân qua đời vì covid mười chín.
Trong số các trường hợp tử vong, số ca tử vong ở nữ cao hơn nam.
Cụ thể, nam chiếm 41,5, còn nữ chiếm 58,5%.
Ca tử vong trên 50 tuổi.
Trong các trường hợp tử vong có 38 trẻ em, 62 phụ nữ mang thai.
Mất mát đó, nỗi đau đó không còn của riêng ai, của riêng cá nhân hay gia đình nào.
Mà đã trở thành nỗi đau chung của cả dân tộc.
40 năm gắn bó với nghề, chỉ còn 4 tháng nữa.
Bác sĩ Trịnh Hữu Nhẫn có thể về hưu là chọn nghiệp.
Thế nhưng ngày ấy không bao giờ đến.
Những ngày cuối tháng 5, huyện Nhà Bè bắt đầu xuất hiện những ca mắc covid 19 đầu tiên.
Bác sĩ Trịnh Hữu Nhẫn, lúc ấy là trưởng trạm y tế xã Phước Lộc.
cùng với bốn nhân viên của mình bác sĩ trịnh hiễu nhẫn đã trở thành một trong những ca mắc covid mười chín đầu tiên

Bà Thân Ngọc Hương, vợ của bác sĩ Nhẫn chia sẻ.
Khi chồng tham gia công tác chống dịch, gia đình đã rất lo lắng.
Bởi tuổi đã cao, sức cũng đã yếu, ông lại mang trong mình căn bệnh cao huyết áp kinh niên.
Xong là trạm trưởng y tế, bác sĩ Nhẫn đã không đứng ngoài.
Dù chỉ còn 4 tháng nữa là về hưu.
Lao vào chống dịch, bác sĩ Nhẫn dù rất nhớ con cháu.
Nhưng ông hiểu rằng mình không thể về nhà.
Có chăng chỉ có thể đứng trước cổng vẫy tay chào đứa cháu mới tròn 10 tháng tuổi.
Trong đợt lấy mẫu giữa tháng 7, ông Nhẫn được phát hiện mắc covid mười chín.
Và chỉ sau 2 tuần điều trị hồi sức tích cực, đến ngày 4 tháng 8, bác sĩ Nhẫn đã mãi mãi ra đi.
Bà Hương chia sẻ, quãng thời gian khi còn nằm điều trị hồi sức.
Ông vẫn luôn tận tâm với bệnh nhân, ngay cả khi sức khỏe của mình đang nằm giữa làn ranh giữa sự sống và cái chết.
Ông vẫn hàng ngày gọi điện hỏi thăm tình hình dịch bệnh ở xã.
Sức khỏe của người dân ở xã. Có người dân trong xã không biết ông nằm viện, họ gọi điện nhờ tư vấn bệnh.
Chân tay ông sưng phù nhưng vẫn cố gắng tư vấn cặn kẽ.
Nhiều ngày sau khi chồng mất, bà Hương nói vẫn còn văng vẳng lời ông trấn an gia đình khi lên đường chống dịch.
Nếu tôi nghỉ thì trong trạm nhân lực chỉ còn lại bốn người.
Lương tâm tôi không cho phép, công việc nặng nề, sao mà nỡ thấy anh em gánh hết được.
Bác sĩ Nhẫn đã ra đi và nguyện vọng duy nhất mà ông gửi gắm lại cho hai đứa con.
Cho hai đứa cháu ngoại và cho cả người vợ đồng hành cùng mình suốt 40 năm đó.
Là mong ước thành phố mau chóng vượt qua dịch bệnh, mọi người đều bình an.
Để sự hy sinh của anh không còn vô nghĩa.
Bà Hương kể lại lời trăn trối của chồng.
Chị Trần Thị Phương Hằng là điều dưỡng hạng 4 tại bệnh viện đến nay đã 18 năm.
Khi dịch covid 19 bùng phát ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chị đã không ngại khó khăn, tình nguyện nhận nhiệm vụ chăm sóc F tại khoa hồi sức tích cực.
Khi khoa này chuyển đổi công năng điều trị covid mười chín.
Quá trình chăm sóc người bệnh, chị Hằng đã mắc covid mười chín.
Vào ngày 1 tháng 8 chuyển đến điều trị tại một bệnh viện.
Tại đây, chị Hằng được chăm sóc điều trị tận tình và khỏe lại với kết quả xét nghiệm đủ điều kiện xuất viện.
Ngày 13 tháng 8, khi xe cấp cứu bệnh viện gia đình đưa chị về quê mẹ ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Cách ly theo nguyện vọng của chị.
Tuy nhiên, tại đây chị Hằng đột ngột khó thở, có đưa đến trung tâm y tế nhưng không qua khỏi.

Bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, giám đốc Bệnh viện Nhân dân Gia Định cho biết.
Nữ điều dưỡng Trần Thị Phương Hằng công tác tại khoa hồi sức tích cực của bệnh viện từ tháng 1 năm.
Từ ngày 27 tháng 7 năm 2021, khi Bệnh viện Nhân dân Gia Định chuyển đổi công năng khoa hồi sức tích cực chống độc.
Thành khoa hồi sức covid mười chín, cũng là lúc chị Hằng phải xa gia đình.
Xa hai đứa con nhỏ đang học lớp 9 và lớp 5, lưu trú tại khách sạn sau giờ làm việc căng thẳng.
Khi có xét nghiệm đủ điều kiện xuất viện, chị có nguyện vọng về nhà mẹ ruột tại huyện Xuân Lộc, Đồng Nai tiếp tục cách ly.
Bệnh viện đã cử xe cứu thương cùng nhân viên điều dưỡng đưa chị về.
Nhưng vừa về đến nhà, chị đột ngột trở nặng khó thở, được chuyển ngay đến trung tâm y tế Xuân Lộc và mất tại đây.
Có thể nói, không ít những chiến sĩ trẻ đã ngã xuống giữa mùa Covid.
Thời gian qua, các cán bộ, chiến sĩ công an đã tích cực phối hợp cùng các lực lượng khác.
Không quản ngại khó khăn, nguy hiểm, căng mình chống dịch.
Họ là những chiến binh nhiệt huyết, là tấm lá chắn vững chắc giữa đại dịch covid mười chín.
Các chiến sĩ công an không quản ngại ngày đêm, nắng mưa, quyết tâm bám trụ, túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh, đảm bảo an toàn tại các khu cách ly, bệnh viện giã chiến, khu vực phong tỏa.
Nhiều chiến sĩ đã phải xa nhà mấy tháng trời để đi chống dịch, chấp nhận hy sinh, bị lây nhiễm dịch bệnh trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Đó là Trung úy Nguyễn Văn Chiến, 26 tuổi, đội an ninh công an huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Thượng úy Phan Tấn Tài, 29 tuổi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng đội, người thân cũng mãi tiếc thương đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, 32 tuổi.
Phó trưởng công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, Tây Ninh, hy sinh ngày 11 tháng 8 khi làm nhiệm vụ truy vết các F1 do bị lây nhiễm COVID-19.
Các chiến sĩ trên tuổi đời đều rất trẻ, hy sinh giữa đại dịch Covid đang.
Biến phức tạp. Tiễn biệt những người chiến sĩ thân thương hầu hết chỉ là những cái chào vội của đồng đội.
Nhiều người thân còn chưa thể đến thắp một nén hương vĩnh biệt.
Sự hy sinh của các anh sẽ là động lực để những người trẻ, những đồng đội của các anh.
Càng quyết tâm xông pha vào cuộc chiến chống dịch, đẩy lùi Covid, trả lại bình yên cho xã hội.
Trong kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 15 vừa diễn ra, lãnh đạo Đảng, Nhà nước đều gửi lời chia sẻ tới đồng bào, đồng chí.
Về những mất mát, tổn thất về tinh thần, vật chất, nhất là với những gia đình mất người thân do dịch bệnh COVID-19.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nói tại nghị trường Quốc hội như sau.
Chúng ta tôn vinh, tri ân, cảm ơn và đánh giá rất cao những nỗ lực, đóng góp của các tầng lớp nhân dân.
Sự cống hiến to lớn, hy sinh quên mình của các lực lượng tuyến đầu, nhất là ngành y tế và cán bộ, chiến sĩ quân đội, công an, đội ngũ cán bộ cơ sở.
Các tổ công tác cộng đồng, các nhóm thiện nguyện trong phòng chống dịch, bảo vệ tính mạng và sức khỏe của nhân dân.
Để tưởng niệm những người bệnh nhân đã không may qua đời vì dịch bệnh covid mười chín.
Và để tri ân những cán bộ, những người đã hy sinh trong công cuộc phòng chống đại dịch.
Vào 20 giờ tối ngày 19 tháng 11, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành.
Sẽ tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào và cán bộ chiến sĩ hy sinh, tử vong trong đại dịch covid mười chín.
Theo đó, lễ tưởng niệm đồng loạt diễn ra tại Hội trường Thống nhất, số 135 đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 1, thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Theo kế hoạch tổ chức của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, lễ tưởng niệm diễn ra tại công viên Thống Nhất vào 20 h.
Dự kiến sẽ kéo dài 30 đến 45 phút, được truyền hình trực tiếp.
Khoảng 300 đại biểu tham dự, gồm cả đại diện những gia đình có người mất do covid 19.
Các cơ sở tôn giáo như chùa và nhà thờ tại thành phố Hồ Chí Minh cùng đánh chuông tưởng niệm.
Vào lúc 20 h 30 phút ngày 19 tháng 11.
Ngoài nghi thức thắp nến tưởng niệm tại các quận 1, 3, 4, 5, 8, Bình Thạnh, Phú Nhuận, Tân Bình.
Tổ chức thả đèn hoa đăng trên kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè và kênh Tàu Hủ Bến Nghé vào lúc 20 giờ 35 phút.
Lễ tưởng niệm được tổ chức mong muốn có thể chia sẻ phần nào những nỗi đau, mất mát với gia đình và người thân của họ.
Buổi lễ cũng là nguyện vọng, mong muốn của nhân dân, là tình cảm thiêng liêng trong mỗi chúng ta.
Và là sự quan tâm, sẻ chia, động viên của Đảng.
Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam với nỗi đau của đồng bào.
Không chỉ có những nén tâm nhang dành cho những người đã khuất.
Lễ tưởng niệm cũng là lời cảnh tỉnh, lời nhắc nhở tất cả chúng ta về nỗi đau và trách nhiệm với cộng đồng.
Cũng như với chính bản thân mỗi người trong cuộc chiến với đại dịch covid mười chín.